Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác, một người đàn ông ở huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa đã bị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh này ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự, nhân phẩm cá nhân.
Từ cuối tháng 7 đến đầu tháng 8 năm 2021, người này đã sử dụng tài khoản Facebook thường xuyên cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin xuyên tạc, sai sự thật.
Liên quan đến việc áp dụng chỉ thị 16 tại địa phương, đồng thời còn chia sẻ nhiều bài viết kèm theo những lời lẽ xúc phạm đến danh dự nhân phẩm của lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây hoang mang bất bình trong dư luận quần chúng nhân dân. Làm việc với cơ quan chức năng, người đàn ông này đã thừa nhận hành vi của mình.